Thưa quý vị và các bạn, như chúng tôi đã đề cập ở phần 1 của chương trình, theo đánh giá của Tổ chức Y tế Thế giới, Việt Nam là nước có tỷ lệ phá thai ở trẻ vị thành niên, thanh niên cao trong khu vực Đông Nam Á cũng như trên thế giới.
Đặc biệt, nạo phá thai ở tuổi vị thành niên, thanh niên tiềm ẩn rất nhiều rủi ro, nhất là khi các cơ sở phá thai tư nhân nhiều như nấm sau mưa, vì lợi nhuận sẵn sàng bất chấp tính mạng con người, phá thai trái phép.
Vậy đâu là nguyên nhân của thực trạng đáng buồn này? Các ban ngành liên quan có những biện pháp nào để kịp thời ngăn chặn, không để hậu quả đáng tiếc xảy ra?
Xem tiếp phần 2 của chương trình. Ngoài các nguyên nhân từ bản thân các bạn trẻ như thiếu kiến thức về tình dục an toàn, quan điểm yêu là phải quan hệ tình dục, sống thử, vân vân, hoặc từ việc gia đình và xã hội né tránh, không quan tâm giáo dục giới tính cho các em, thì một nguyên nhân quan trọng nữa dẫn đến tình trạng phá thai vô.
Và phá thai không an toàn chính là vì các cơ sở phá thai chui mọc lên nhan nhản như nấm sau mưa.
Trong khi vào bệnh viện đông đúc, phải làm giấy tờ thủ tục, chờ đợi lâu, thì ở các cơ sở phá thai chui không đòi hỏi giấy tờ gì, lại sẵn sàng nhận cả những ca thai đã 5, 6 tháng.
Nên các bạn gái chót dại đã chọn các cơ sở này để rồi phải gánh chịu những biến chứng đau lòng.
Có rất là nhiều người, người ta tàn nhẫn kinh khủng, tàn nhẫn luôn người ta.
Con 7 tháng mà nỡ lòng nào nhắn tin cho tụi em vậy nè.
Chị ơi, bây giờ chị tìm mọi cách để cho em đẻ sớm đi, đẻ liền bây giờ đi.
7 tháng là nếu như mà đẻ non khoảng 7 tháng là có thể cứu được rồi. Chỉ.
Chị cho em đẻ liền đi, em chỉ cần tống khứ nó ra khỏi cuộc đời em thôi.
Để phòng ngừa ngăn chặn tình trạng phá thai vô tội vạ, nhất là đối với các trường hợp thai đã ra tháng.
Ngoài việc các bạn trẻ, chúng ta phải trang bị kiến thức giới tính cho bản thân.
Gia đình cần quan tâm hơn nữa tới giáo dục giới tính cho con em mình.
Bên cạnh đó, các hội đoàn xã hội cần tăng cường giáo dục giới tính.
Đó là giảng dạy, mở các khóa tập huấn, nói chuyện chuyên đề, tư vấn, tuyên truyền và hướng dẫn các biện pháp phòng tránh thai.
Phát các tờ rơi, tờ bướm, tổ chức hội thảo cho sinh viên, học sinh về giáo dục giới tính, về sức khỏe sinh sản, sức khỏe tình dục.
Và hướng giải quyết khi lỡ mang thai ngoài ý muốn cho các đối tượng công nhân trẻ, sinh viên, vân vân.
Phải đi tuyên truyền, cái đó là nhiệm vụ của ngành y tế, là phải tuyên truyền làm sao thực ra chúng ta phòng tốt hơn là chống.
Có nghĩa là làm sao để những biện pháp tránh thai hiệu quả đến tất cả những người dân, đặc biệt là những cái người mà lứa tuổi trẻ.
Lúc đó thì một là kiến thức chưa có nhiều, cái thứ hai là trải nghiệm chưa nhiều.
Nhưng mà cái thứ ba là vấn đề quan hệ tình dục chúng ta thấy bây giờ nó rất là thoáng.
Nhiều khi biết quan hệ tình dục nhưng biết biện pháp tránh thai thì chưa có.
Như vậy thì ngành y tế cần phải nhấn mạnh vào vấn đề là chủ động để tuyên truyền.
Tránh thai và rộng khắp.
Và cái thứ hai là phải hiểu rằng là thứ nhất là đừng có phân biệt giới tính.
Nhiều khi chúng ta thấy là nhiều khi là mình chọn giới tính.
Vậy những trường hợp mà thai nó to quá thì vì lý do là cái giới tính nó không phù hợp với mong muốn của mình đi phá thai thì rất là tội.
Và tội thực ra là tội cho cái thai nhi đó.
Cái thứ hai là vi phạm pháp luật.
Phải hiểu như vậy. Trở lại câu chuyện của anh Lê Trung trong những năm hoạt động tình nguyện.
Ngoài việc thu gom, mai táng các hài nhi vô thừa nhận.
Anh Trung và các thành viên trong nhóm.
Đã giúp đỡ, động viên nhiều bạn nữ từ bỏ ý định phá thai.
Nhất là khi thai đã già tháng để tránh những ẩn họa khôn lường.
Đến bây giờ thì tại thời điểm này.
Câu lạc bộ chúng tôi đã cứu được 247 bé như vậy, 247 thai nhi.
Từ những cái tình huống phá thai.
Từ những cái đến và tiếp xúc vận động họ để mà cứu được lần đó.
Trong đó thì mỗi mỗi một cái tình huống.
Đều là một cái câu chuyện rất là đáng nhớ.
Rất là đặc biệt.
Thế thì ví dụ như là.
Trường ngày 10, đêm của ngày 18, ngày 2 tháng 10 của 2018.
Thì có nhận được từ một cái phòng khám.
Thông báo là có một cô gái đã ngậm hai viên thuốc.
Tăng cái liều gấp đôi thuốc kích đẻ.
Và cái phòng khám đó thấy là không thể lấy được bé ra.
Thì họ hoảng sợ quá và họ thông báo cho tình nguyện viên của câu lạc bộ tới để hỗ trợ.
Thế thì khi mà tới thì.
Ngay lập tức đưa cô gái đó vào bệnh viện E để cấp cứu.
Thế thì và làm việc tôi sẽ làm việc với bên bác sĩ của bệnh viện E.
Thì họ cho một cái lời khuyên là cô gái này đã dùng thuốc quá liều rồi.
Nếu mà không mổ để cấp cứu để lấy đứa bé ra.
Thì cái tạo ra cái cơn co bóp tử cung sẽ mạnh và nó sẽ gây vỡ tử cung và chết cả mẹ lẫn con.
Và lúc ấy thì tất nhiên là không biết gia đình cô ấy ở đâu.
Không có ai có thể ký một cái giấy bảo lãnh người mổ.
Thế thì sau đó thì câu lạc bộ là phải vận động bên cái ekip trực của ngày hôm đó của bệnh viện E.
Để cho người ta mổ cấp cứu và đại diện câu lạc bộ đứng ra bảo lãnh.
Thì sau đó thì là cứu được cả mẹ lẫn con.
Theo anh Trung, hành vi phá thai giả tháng tuổi.
Khi thai nhi đã phát triển hoàn thiện.
Có thể nuôi được thì phải coi là hành vi giết người.
Chứ không đơn thuần là việc bỏ đi một cái thai ngoài ý muốn.
chứ không đơn thuần là việc bỏ đi một cái thai ngoài ý muốn
Trường hợp là chính bố mẹ ruột là ép con mình phải đi phá thai.
Và quyết liệt vì họ sợ là cái mất mặt với xã hội, mất mặt với hàng xóm.
Và họ quyết liệt, có những thai nhi, có những cô gái mang thai đến tháng thứ 9.
Mà vẫn bị bố mẹ ép đi phá thai.
Thế thì rất là mong muốn sau này là làm sao bên ngành y tế.
Những cái cơ quan mà pháp luật thì đưa ra những cái quy định, những cái chế tài gì đó.
Để mà thứ nhất là đầu tiên là để nâng cao cái nhận thức của xã hội, của người dân.
Để không ép những cái cô gái đó vào cái con đường cùng là phải đi phá thai như vậy.
Thứ hai là phải có những cái chế tài để xử phạt cho những cái cơ sở phá thai chui như vậy.
Vì nó rất là nguy hiểm, ảnh hưởng đến cả tính mạng của cả mẹ và cả những cái cô gái đó.
Rõ ràng các cơ sở thai chui đang bất chấp kiếm tiền bất chính trên tính mạng và sự an nguy của người khác.
Có thể nói, phá thai không an toàn là một loại tội phạm.
Vậy mà các cơ sở này vẫn ngang nhiên hoạt động, quảng cáo rầm rộ.
Cái tội phá thai trái phép đó thì hình phạt là lên đến 15 năm tù.
Nếu mà gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng là làm cho ba người chết.
Còn ngoài ra đó lại chưa có một cái chuẩn mực quy định là như thế nào thì sẽ là vi phạm hành chính.
Như thế nào là vi phạm về pháp luật hình sự từ cái độ thai nhi là bao nhiêu tuần tuổi.
thì tôi thích nghĩ
Tôi thiết nghĩ rằng có những cái hành vi mà nếu mà thai nhi trên 22 tuần tuổi mà cái người thực hiện cái thủ thuật y khoa đó đó.
Và biết được cái điều cấm, cái quy định của pháp luật.
Thì về ý thức họ nhận thức được.
Thì cũng nên xem có thể là có thể nên xem đây có thể là hành vi giết người hay không.
Bởi vì đây là một cái thực trạng nhức nhối mà xã hội cần phải lên tiếng.
Cần phải giáo dục về mặt đạo đức và về mặt chế tài về pháp luật là cần phải có hình phạt nghiêm minh.
Tất cả những cái dấu vết về mặt tâm lý mà các bạn phải trải qua khi các bạn chọn lựa cái cách.
Đó là phải phá thai trong một độ tuổi quá nhỏ.
Nó để lại những cái dấu ấn rất là sâu đậm.
Và từ đó nó dẫn đến cái việc là các bạn có thể có những cái khái niệm về bản thân mình rất là sai lệch.
Khi còn quá nhỏ và phải đứng trước những cái sai lầm như vậy.
Có thể các bạn sẽ buông bỏ.
Các bạn sẽ không còn niềm tin vào chính bản thân mình.
Và chính điều này nó làm cho các bạn có những cái lựa chọn sau đó dễ dãi hơn, tha hóa hơn.
Và đôi khi các bạn đã không còn tin rằng là mình có thể sống tốt hơn.
Và từ điều này có thể dẫn đến cái việc là trong những cái lựa chọn sau này.
Các bạn sẽ chọn những cái điều rất là tồi tệ cho bản thân.
Ví dụ như yêu tiếp một người không xứng đáng.
Hoặc là rất là dễ thỏa hiệp để có thể có những cái sai lầm kế tiếp.
Và đặc biệt một điều là các bạn không còn tự tin để có thể gia nhập vào các cái mối quan hệ của đời sống xã hội.
Và đâu đó thì vẫn có những cái cá nhân.
Mà với những cái sự trải nghiệm này thì các bạn sẽ có những cái sự phòng vệ không cần thiết đối với cuộc sống.
Và nó làm cho cái sức khỏe về mặt tinh thần của các bạn trong việc gắn kết với xã hội.
Nó sẽ trở nên yếu đi.
Hoặc là nó sẽ làm cho các mối quan hệ đó trở nên căng thẳng đi.
Và từ đó nó ảnh hưởng tất cả đến cái chất lượng cuộc sống của các bạn.
Trong đó bao gồm cả việc học tập, phát triển bản thân lẫn phát triển công việc của các bạn nữa.
Giải pháp hữu hiệu nhất nhằm ngăn chặn hành vi sai phạm của các cơ sở.
Xóa bỏ nạn phá thai chui là sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, nói có sách, mách có chứng.
Với những hình ảnh này, cơ quan chức năng và cơ quan quản lý mà cụ thể là Bộ, Sở Y tế.
Sẽ có giải pháp xử lý thế nào?
Xin hãy cùng chúng tôi gõ cửa cơ quan chức năng để tìm câu trả lời.
Định kỳ mỗi quý, mỗi 6 tháng thì các cái cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn.
Sẽ được giao ban phiên toàn thể với lại ban giám đốc của Sở Y tế với các phòng chức năng.
Để thứ nhất là xác định lại những cái nội dung, những cái văn bản quy phạm pháp luật.
Để nhắc nhở cũng như là cũng có những cái khuyến cáo.
Rồi cái thứ hai nữa là các cái phòng chức năng.
Sẽ có những cái thông tin về công tác quản lý cũng như là về cái hoạt động thanh kiểm tra.
Và những cái hành vi vi phạm mà các cơ sở thường mắc phải để đưa ra chúng ta cùng rút kinh nghiệm.
Cũng như là để hướng dẫn, đây là một cái việc mà để tập dượt lại đối với lại các cơ sở trên địa bàn.
Ở nông thôn, tình trạng phá thai thấp hơn so với các thành phố.
Tuy nhiên cũng có gần 17% phụ nữ nông thôn từng phá thai.
Từ những con số đau lòng ấy, những năm gần đây, Tổ chức Y tế Thế giới.
Đã xếp Việt Nam vào danh sách.
Một trong ba nước có tỷ lệ phá thai cao nhất thế giới, chỉ sau Trung Quốc và Nga.
Phá thai không an toàn là vấn đề không chỉ của một địa phương, một đất nước mà là vấn đề toàn cầu.
Việc nạo phá thai để lại hậu quả không những cho sức khỏe, tâm lý.
Mà còn ảnh hưởng cả về tương lai và chất lượng giống nòi.
Đây thực sự là vấn nạn nhức nhối của xã hội.
Để các bạn trẻ, đặc biệt là những người ở tuổi vị thành niên có ý thức bảo vệ mình.
Ngoài việc gia đình, nhà trường và cả xã hội.
Cần quan tâm giáo dục giới tính đầy đủ cho các em.
Mà cần nhất là sự vào cuộc, ra tay của các cơ quan chức năng.
Xử phạt nghiêm minh các hành vi vi phạm quy định về phá thai an toàn.